Ngày 13 tháng 1, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã họp để đánh giá công tác kiểm tra hoạt động sản xuất.
Kinh doanh phân bón tại địa bàn huyện Bình Chánh, một địa bàn sản xuất phân bón trọng điểm của thành phố.
Trong thời gian qua, khi tiến hành kiểm tra 44 cơ sở sản xuất phân bón tại Bình Chánh.
Đã phát hiện 10 trường hợp không có giấy phép sản xuất.
Đồng thời cơ quan chức năng đã lấy 56 mẫu đi kiểm nghiệm thì phát hiện 10 mẫu không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Kiểm tra tại tất cả các quận, huyện có đến 20 cơ sở sản xuất phân bón không có giấy phép.
Trong đó, nhiều cơ sở không đạt tiêu chuẩn chất lượng, nhãn mác hàng hóa, gây ô nhiễm môi trường.
Cơ quan chức năng đã phạt các lỗi vi phạm hơn 2,5 tỷ đồng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã phê bình Ban chỉ đạo 389 thành phố đã buông lỏng công tác quản lý sản xuất kinh doanh phân bón trên địa bàn.
Do đó, Ban chỉ đạo cũng đã đề nghị các bộ ngành chức năng và thành phố Hồ Chí Minh phải xử lý triệt để, không để hợp thức hóa rồi tồn tại như lâu nay.